Tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh thêm 15 ngày.
Bắt đầu từ giờ ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 8.
Yêu cầu người dân không ra đường từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Đó là một trong những nội dung mà Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành.
Trong văn bản ngày hôm nay 31 tháng 7 nhằm triệt để phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản này, Ủy ban nhân dân các cấp tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Việc thực hiện triệt đề các quy định về giãn cách, nhất là việc giãn cách giữa người với người, gia đình với gia đình.
Thực hiện triệt để yêu cầu quy định phòng chống dịch, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thời gian vừa qua, tỉnh đã ban hành kế hoạch và tổ chức đón hơn 400 người dân.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về quê miễn phí, đồng thời sắp xếp tiếp nhận khoảng 1.500 đến 1.800 người.
Có nguyện vọng về quê để tổ chức cách ly tại các khách sạn trả phí dịch vụ.
Tuy nhiên, những ngày qua, có trên 5.000 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Tự phát về quê, trong đó có nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó, năng lực cách ly y tế của tỉnh đã quá tải.
Mặt khác, hiện các tỉnh thành phố phía Nam đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16, yêu cầu người dân ở tại nơi lưu trú, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Vì vậy, người dân tự ý, tự phát rời khỏi các tỉnh, thành phố đang áp dụng chỉ thị 16.
Về Quảng Ngãi bằng phương tiện cá nhân là không đúng.
Xuất phát từ tình hình thực tế và khả năng phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thông báo tạm dừng tiếp nhận người dân.
Từ các tỉnh thành phố đang có dịch COVID-19 về Quảng Ngãi bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.